Trở thành một trong những môn thi đấu tại Thế vận hội thể thao Olympic từ năm 1986, đến nay bơi lội vẫn luôn là môn thể thao được chú trọng tại nhiều quốc gia trên thế giới.
Trong kỳ Đại hội Thể thao Toàn quốc lần thứ 8 được tổ chức tại thủ đô Hà Nội, với nhiều nội dung thi đấu hấp dẫn, bộ môn bơi lội đã được đông đảo công chúng quan tâm và cổ vũ.
Bên cạnh các môn thể thao được yêu thích như bóng đá, cầu lông, bơi là một trong những bộ môn được khán giả quan tâm.
Trong kỳ đại hội thể thao toàn quốc 2018, với các nội dung hấp dẫn như bơi tự do, bơi phối hợp đã thu hút sự tham gia của nhiều đoàn thể thao.
Trong những ngày diễn ra thi đấu, theo ghi nhận của phóng viên, lượng khán giả đến xem bộ môn luôn đông đảo, đến từ nhiều địa phương khác nhau.
Môn bơi là em cảm thấy là giúp phát triển toàn thân, nâng cao sức khỏe và đẹp dáng hơn.
Đối với tôi thì là một người hâm mộ môn bơi nên là tôi chọn cái bộ môn này.
Tôi cũng thường xuyên là.
Bơi lội mà thường là bơi một tuần một lần, nhiều lần.
Sau đấy thì hôm nay thì cũng có là Ánh Viên thi đấu, gọi là thần tượng, nên là tôi đã chọn bộ môn này để xem.
Sau đấy là cũng để mình thông qua buổi thi này thì mình học hỏi, sau đó mình rút ra kinh nghiệm cho mình để luyện tập bộ môn bơi tốt hơn.
Không chỉ là nơi để các vận động viên được thể hiện khả năng, bộ môn bơi tại Đại hội Thể thao toàn quốc lần thứ 8.
Còn có sức ảnh hưởng lớn đến người dân.
Là cơ hội để nâng cao tinh thần thể dục thể thao trong cộng đồng.
Kỳ đại hội như thế này thì theo mình biết là chỉ có 4 năm một lần.
Nó rất là ngoài cái cơ hội cho các vận động viên cọ xát thì cũng là cái cơ hội giúp cho những các gọi là người bình thường.
Có cái cơ hội để gọi là nâng cao cái ý thức, cái nhận thức về việc rèn luyện thể thao, giúp cho tăng cường sức khỏe.
Đấy thì có sức khỏe thì mới làm được tất cả.
Bắt đầu khởi tranh từ ngày 1 tháng 12 năm 2018.
Ngay trong ngày thi đấu đầu tiên, bộ môn bơi đã ghi nhận nhiều thành tích nổi bật của các đoàn như quân đội Đà Nẵng.
Với sức hút lớn đối với khán giả, tin rằng bơi lội sẽ luôn là môn thể thao hấp dẫn, được nhiều người tập luyện và yêu thích.